Bình Phước đang bắt đầu mùa vụ thu hoạch hồ tiêu. Tuy nhiên, hiện giá hồ tiêu tại tỉnh này đang bị rớt giá mạnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Phước, một trong 6 tỉnh trọng điểm về quy hoạch hồ tiêu.
Tại Bình Phước thời điểm này năm ngoái, giá thu mua hồ tiêu luôn cao hơn 160.000 đồng một kg.
Tuy nhiên năm nay, giá hồ tiêu được các chủ đại lý thu mua với giá giao động từ 110.000 đến 120.000 đồng một kg.
Tùy theo sản phẩm hồ tiêu chăm sóc theo tiêu chuẩn sạch.
Cái vườn tiêu của mình thì đa số mình trồng tới ba loại tiêu: Ấn Độ, Trung, Vĩnh Ninh.
Nhưng mà cái Vĩnh Ninh thì năm đầu tiên như năm nay mình thu bói là nó nằm vào 3 ký.
Từ 2,5 kg tới 3 kg trên một nọc.
Nhưng mà giá cả thì năm nay thì so với mọi năm thì hơi rớt hơn.
Năm nay thì hiện tại bây giờ đấu giá còn có 120.
Gia đình tôi là có 1.800 trụ tiêu, tương đương với lại 1 hecta 2.
Thế thì năm ngoái là với năng suất bình quân của chúng tôi ước tính là vào khoảng
Tấn trên một đơn vị diện tích đó.
Năm nay thì cũng đang thu và cũng khả năng sẽ đạt được cái năng suất và sản lượng như năm ngoái.
Tuy nhiên năm nay cái giá cả so với năm ngoái là lúc bình thường là tôi bán là 180.
Năm nay là với cái giá hiện nay là chỉ 120.000 thôi.
So sánh giữa cái lợi nhuận năm ngoái và năm nay thì tôi mất đi vào khoảng 300 triệu.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
trong hai tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Khối lượng tiêu xuất khẩu của cả nước ước đạt 16 tấn.
Với kim ngạch 112 triệu usd, giảm 19,8 về khối lượng và giảm 36,3 về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Các doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu hồ tiêu cho rằng.
Sở dĩ việc xuất khẩu hồ tiêu giảm mạnh là do ảnh hưởng của yếu tố cung cầu trên thị trường thế giới. Tiếp.
Nguồn cung tiêu đang có xu hướng tăng cao hơn so với nhu cầu.
Tại Việt Nam trong vài năm gần đây, giá hồ tiêu liên tục tăng cao đã khiến nhiều người dân đổ xô vào trồng loại cây này.
Khiến sản lượng tăng mạnh, mà Bình Phước là một ví dụ điển hình.
Theo quy hoạch đến năm 2020, Bình Phước sẽ có 10.000 hectare hồ tiêu.
Tuy nhiên, theo số liệu thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Hiện nay, diện tích hồ tiêu của tỉnh này đã lên tới con số gần 14.000 hectare.